Thực hiện nghị quyết số 130 Tỉnh ủy Bắc Giang về đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp trên địa bàn toàn tỉnh.
Huyện Lạng Giang đã xây dựng và phát triển đề án hỗ trợ phát triển sản xuất và tiêu thụ nấm gắn với ứng dụng công nghệ cao giai đoạn.
Nghề trồng nấm đã bắt đầu phát triển trên địa bàn huyện từ gần chục năm nay.
Tuy nhiên, thời gian trước đó vẫn duy trì phương thức sản xuất thủ công truyền thống.
Nên khi thời tiết không thuận lợi, chất lượng cũng như sản lượng nấm bị ảnh hưởng lớn, gây thua lỗ cho bà con.
Làm theo cái phương thức truyền thống từ trước đến nay.
Mà làm vẫn theo cái kiểu dân dã như này thì nói chung là nó cũng có nhiều cái rủi ro.
Tế ra mà nói là làm cái này thì nó cũng phụ thuộc theo thời tiết.
Ví dụ như năm 2013, 2015 thì gia đình nhà tôi nó cũng mất vào gần 1 tỷ đồng.
Riêng cái cây nấm mà mình phun những cái thuốc bảo vệ thực vật vào thì nó lại không được.
Cho nên là khi mình phun thuốc bảo vệ thực vật vào thường thường là nó sinh ra nó chết hết.
Quan điểm chỉ đạo của huyện Lạng Giang ấy thì tới đây là tập trung đi vào phát triển chiều sâu.
Tức là áp dụng các cái khoa học công nghệ.
Để phát triển, bởi vì cái sản xuất nấm ấy hiện nay nếu như mà cứ nuôi nhau.
Nuôi trồng nấm theo cái phương pháp thủ công như vừa rồi.
Nếu khi mà môi trường bị ô nhiễm thì cái hiệu quả không cao và thậm chí còn thất bại.
Từ những khó khăn mà người nông dân gặp phải trong quá trình trồng nấm.
Năm 2017, huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Lạng Giang đã trích ngân sách hỗ trợ 2 tỷ đồng.
Cho các hộ sản xuất nấm trên địa bàn.
Trong đó 1 tỷ đồng để xây dựng nhà xưởng, thiết bị máy móc, khu vực sản xuất và chế biến.
Mươi triệu đồng nâng cấp hai mô hình sản xuất nấm tập trung ứng dụng công nghệ cao.
Kinh phí còn lại dành cho thành lập hợp tác xã, xây dựng thương hiệu, nhãn hiệu.
Bao bì đóng gói, tiêu thụ và quảng bá sản phẩm.
Gia đình ông Trần Văn Phan, xã Tiên Lục là hộ đầu tiên được huyện chọn làm thí điểm đầu tư xây dựng chuỗi ứng dụng công nghệ cao khép kín.
Kết quả bước đầu cho thấy mô hình này không chỉ hạn chế những rủi ro mà sản xuất truyền thống mang lại.
Mà còn góp phần củng cố thương hiệu nấm sạch của địa phương.
Năm 2017 thì được cấp tỉnh và cấp huyện đầu tư để cho chúng tôi nâng cấp nhà xưởng, nhà nán và nhà lạnh.
Để làm theo cái dự án, đồng thời là làm theo công nghệ cao.
Những năm trước chúng tôi làm thủ công.
Thì nó sinh ra nhiều cái bệnh tật. Đấy, ví dụ như là các cái loại nấm ấy thì thường cái con bọ nó sinh ra nó phá hủy hết các cái chân bịch.
Cho nên là cái sản lượng là không đạt được theo cái ý muốn.
Còn tới đây đưa cái công nghệ cao và cái nhà lạnh này vào thì chúng tôi sẽ tin tưởng.
Sẽ đảm bảo được coi thế là trên 90%. Đấy, tức là cái số nhiên liệu và làm nấm.
Mặc dù nhận thấy được những ưu điểm vượt trội khi chuyển đổi sang lối sản xuất ứng dụng công nghệ cao.
Nhưng nhiều hộ dân vẫn băn khoăn lo lắng khi chi phí đầu tư thiết bị khá cao.
Việc duy trì sản xuất thủ công như trước đây tuy nhiều rủi ro nhưng nếu thất bại sẽ không gây thiệt hại lớn.
Tiếp thu những ý kiến đó, huyện Lạng Giang đã triển khai nhiều chính sách ưu đãi để hỗ trợ.
Ở mức cao nhất có thể để người trồng nấm yên tâm đầu tư sản xuất.
Trên cơ sở những ứng dụng công nghệ này thì các hộ gia đình.
Rồi tổ chức mà người ta có nhu cầu sản xuất nấm thì huyện có một cái đề án hỗ trợ.
Hỗ trợ người ta là hỗ trợ cho mô hình, với tổng giá trị mô hình bao nhiêu thì huyện hỗ trợ khoảng 3 đến 40% giá trị của mô hình đấy.
Đặc biệt là hỗ trợ công nghệ lạnh.
Trên cơ sở ứng dụng công nghệ cao này thì sự nghiệp nông nghiệp sẽ được đầu tư những năm tiếp theo.
Thì có thể là nhân rộng mô hình này ra diện rộng nó sẽ tốt hơn.
Hiện Lạng Giang đã hình thành được vùng sản xuất nấm tập trung với 276 hộ tham gia, doanh thu hơn 23 tỷ đồng, lợi nhuận khoảng 15 tỷ đồng.
Huyện phấn đấu đến năm 2020 đạt sản lượng từ 8.000 tới 9.000 tấn một năm, giá trị khoảng 250 tỷ đồng.
Để đạt được mục tiêu đó, Lạng Giang tập trung xây dựng 12 mô hình cho chuỗi liên kết sản xuất và tiêu thụ nấm ăn, nấm dược liệu.
Trong đó 5 mô hình hợp tác xã, 7 mô hình sản xuất nấm ứng dụng công nghệ cao với tổng kinh phí nhà nước hỗ trợ trên 8,7 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, huyện cũng đầu tư phát triển mô hình trồng hoa và rau an toàn trong nhà lưới với hệ thống tưới tự động, đẩy mạnh tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Chuyển sang ứng dụng công nghệ cao nhằm thực hiện tốt mục tiêu khai thác có hiệu quả tiềm năng, lợi thế của địa phương, từng bước đột phá trên lĩnh vực kinh tế nông nghiệp.
Như nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 21 đã đề ra.